Giá trung bình của ô tô nhập khẩu nguyên chiếc từ Indonesia trong tháng 1 vừa qua xuống thấp kỷ lục, chỉ ở mức 11,8 nghìn đô la Mỹ một xe, tương đương với 274 triệu đồng.
Theo số liệu thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, trong tháng 1 vừa qua, lượng ô tô nguyên chiếc nhập khẩu vào Việt Nam đạt 4.281 xe, giảm 35,4%, tương ứng giảm 2.349 chiếc so với tháng trước.
Về giá trị, số ô tô nhập khẩu vào Việt Nam trong tháng 1 đạt tổng cộng là 111 triệu đô la Mỹ, giảm 46,2% so với tháng 12 năm 2000.